chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Trong những năm học trước, các trường trên địa bàn cũng đã có những buổi ngoại khóa giáo dục sức khỏe sinh sản vị thành niên chống xâm hại.
Tuy nhiên, cũng theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La, đặc thù địa bàn miền núi và ảnh hưởng của dịch bệnh nên còn có nhiều hạn chế.
Những vụ việc mang thai ngoài ý muốn ở độ tuổi quá trẻ, đáng buồn thay, không phải là hy hữu ở Việt Nam.
Trước đó, ngay những tuần đầu tiên của tháng 2 năm 2021.
Dư luận đã xôn xao và bức xúc trước vụ việc tương tự tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi bé gái 15 tuổi uống thuốc an thần trong thời gian đang mang thai vì bị nam sinh viên chối bỏ.
Theo chia sẻ của bé gái TN, em từ Cà Mau lên thành phố Hồ Chí Minh và qua mạng xã hội có quen một thanh niên tên Hát ở quận Gò Vấp.
Đang là sinh viên ở một trường đại học trên địa bàn.
Sau một thời gian quen nhau, Hát đã đưa cô bé vào khách sạn hai lần.
Đến khi N có thai và nhắn tin cho Hát, tên này không chịu trách nhiệm.
Cộng thêm với mâu thuẫn lâu ngày với Hát, N đã uống 2 vỉ thuốc an thần.
May mắn em được phát hiện và cấp cứu kịp thời tại bệnh viện quận Gò Vấp.
Những vụ việc đau lòng này đã một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo cho các bậc phụ huynh, trường học và xã hội.
Về vấn nạn mang thai vị thành niên và lỗ hổng giáo dục giới tính ở Việt Nam.
Đặc biệt là tại các tỉnh vùng sâu vùng xa.
Nơi các em học sinh còn gặp hạn chế trong việc tiếp cận và được mở rộng các tri thức mới.
Việc gia tăng tỷ lệ trẻ vị thành niên mang thai ngoài ý muốn có rất nhiều lý do.
Nhiều ý kiến cho rằng do trẻ sớm tiếp xúc quá nhiều với phim ảnh nhạy cảm.
Một số ý kiến khác thì lại nhận định rằng nguyên nhân là do thiếu đi sự quan tâm và giám sát từ phía gia đình.
Tuy nhiên, nguyên nhân quan trọng nhất là sự thiếu hụt giáo dục giới tính và sức khỏe sinh sản.
Cũng như các kỹ năng sống khác cho học sinh trong độ tuổi đến trường.
Theo WHO, mang thai khi còn quá trẻ gây ra những hậu quả lớn về sức khỏe cho sản phụ và thai nhi.
Các biến chứng khi mang thai và sinh nở là nguyên nhân hàng đầu khiến cho các bé gái từ 15 đến 19 tuổi qua đời sớm.
Các bà mẹ vị thành niên có thể đối mặt với nguy cơ sản giật sau sinh, viêm mạc tử cung hậu sản và nhiễm trùng toàn thân.
Sinh con sớm cũng gây ra nhiều vấn đề về sức khỏe cho thai nhi.
Trẻ sơ sinh do các bà mẹ dưới 20 tuổi sinh ra có nguy cơ đối mặt với bệnh nhẹ cân, suy dinh dưỡng.
Ngoài ra, mỗi năm trên thế giới có khoảng 3,9 triệu ca xử lý thai không an toàn ở trẻ em gái.
Điều này dễ gây nguy hiểm đến tính mạng hoặc để lại các biến chứng sức khỏe vĩnh viễn.
Vậy các quốc gia ở trên thế giới đã giáo dục giới tính như thế nào?
Na Uy, Hà Lan.
New Zealand là những quốc gia có tỷ lệ trẻ vị thành niên mang thai thấp nhất thế giới.
Tại các quốc gia này, giáo dục giới tính là chương trình học quan trọng được đưa vào bậc tiểu học.
Trẻ em ở Na Uy được tiếp cận với giáo dục giới tính từ năm lớp 1.
Đây là chương trình bắt buộc, áp dụng cho mọi cơ sở giáo dục và kéo dài đến năm trẻ 16 tuổi.
Với học sinh Hà Lan, các em có cách tiếp cận đặc biệt hơn.
vào tuần lễ mùa xuân hàng năm trường học sử dụng những chú gấu
để truyền tải kiến thức
Trường học sử dụng những chú gấu để truyền tải kiến thức về giới tính cho trẻ.
Điều này giúp học sinh có cái nhìn khách quan hơn về các vấn đề nhạy cảm.
Còn tại New Zealand, giáo dục giới tính được đưa vào chương trình học bắt buộc kể từ năm 1999.
Khi lên lớp 1, trẻ được tìm hiểu về tình bạn, tình cảm gia đình và sự tôn trọng lẫn nhau.
Lên lớp 10, hầu hết học sinh được dạy về sức khỏe sinh sản.
Các bài học về quan hệ an toàn và biện pháp tránh thai cũng được đưa vào chương trình giảng dạy.
Các bài giảng phù hợp với độ tuổi và tâm lý học sinh được trường học các cấp trên cả nước áp dụng.
Tại Thái Lan, quốc gia châu Á có tỷ lệ trẻ vị thành niên phá thai cao.
Giáo dục giới tính cũng được giảng dạy ở hầu hết trường trung học.
Tuy nhiên, nội dung chưa thực sự đi sâu vào các kiến thức và kỹ năng cần thiết về quan hệ an toàn và phòng tránh thai.
Theo Nation Thailand, chương trình giáo dục giới tính tại quốc gia này thường chỉ tập trung vào việc.
Cung cấp thông tin về giới tính. Các kỹ năng giao tiếp và đàm phán để quản lý đời sống quan hệ chưa được truyền tải rõ ràng.
Bàn luận về lỗ hổng giáo dục giới tính ở Việt Nam, chuyên gia giáo dục Nguyễn Sóng Hiền cho biết.
Rào cản lớn nhất trong vấn đề giáo dục giới tính và sức khỏe sinh sản đối với Việt Nam.
Cũng như những quốc gia bị ảnh hưởng bởi Nho giáo là không chú trọng và thậm chí e ngại.
Coi thường tầm quan trọng của các vấn đề này.
Để giải quyết, một số quốc gia đã đưa ra các biện pháp hiệu quả để khắc phục.
Đơn cử như Hồng Kông đã tìm ra một giải pháp sử dụng game trò chơi có tên gọi Making Smart Choice.
Tức là lựa chọn thông minh, dành cho các học sinh tuổi vị thành niên.
Nhằm giúp các em có thể tự trang bị cho mình những kiến thức đúng đắn và có thái độ tích cực.
Về giáo dục giới tính và sức khỏe sinh sản.
Ông nói, Việt Nam có thế mạnh về công nghệ số, vì vậy cá nhân tôi cho.
Rằng nếu chính phủ cũng như ngành giáo dục có chính sách cụ thể về vấn đề này.
Thì việc trang bị kiến thức và nâng cao nhận thức cho không chỉ học sinh mà cả phụ huynh và các giáo viên.
Cũng như xã hội là điều hoàn toàn có thể thực hiện thành công.
Thưa quý vị, nếu muốn giáo dục giới tính cho con trẻ một cách hiệu quả.
Chính bản thân người lớn, những người làm giáo dục và các bậc làm cha làm mẹ.
Cần phải có cái nhìn cởi mở hơn về vấn đề này.
Nếu chúng ta không mở lòng, không tâm sự với các em.
Các em sẽ đi tìm câu trả lời ở những nơi khác có nguy cơ loạn thông tin.
Hay thể hiện cái nhìn sai lệch về quan hệ thân mật như là phim ảnh, sách báo hay mạng xã hội.
Tại sao chúng ta không chủ động tạo một môi trường tiếp cận giáo dục giới tính thật an toàn cho con trẻ?
Để các em có những kiến thức đúng đắn nhất về giới tính.
Và không còn xảy ra những vụ việc mang thai ngoài ý muốn đáng đau lòng như trên.
Về phần nữ sinh lớp 11 tại Sơn La.
Chúng tôi hy vọng em sẽ.
Vượt qua được sự việc này, vì gia đình em và cũng vì chính bản thân em.
Vâng thưa quý vị, tin tức ngày hôm nay chúng tôi gửi đến quý vị tới đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video khác của kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.